Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi bản tin 113 online với những tin tức an ninh trật tự chúng tôi mới cập nhật.
Công an huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn vừa phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 198 bánh heroin.
Tại km 173 quốc lộ 3 đoạn qua thôn Khuổi Sla, xã Tú Trĩ, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn.
Tổ công tác công an huyện Bạch Thông kiểm tra phát hiện xe đầu kéo do Triệu Văn Vinh, chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên kéo theo rơ móc.
Chở một chiếc máy xúc lưu thông theo hướng Hà Nội Cao Bằng.
Qua kiểm tra phát hiện 198 bánh heroin được cất giấu trong phần hông của máy xúc.
Đối tượng là Giàng A Di, chú tỉnh Điện Biên.
Di khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên lên Cao Bằng để giao cho Vàng A Minh, chú tỉnh Điện Biên.
Ngay sau đó, đối tượng Vàng A Minh đã bị bắt khi đang ẩn náu tại một nhà nghỉ thuộc tổ 4 phường Sông Hiến, tỉnh Cao Bằng.
Và được di lý về công an huyện Bạch Thông để phục vụ điều tra.
Sáng ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố và tạm giam đối với Thảo.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an tỉnh An Giang đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Thảo về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 130 gram ma túy đá được cất dấu tinh vi trong ổ bánh mì và chiếc quạt điện cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Thảo khai nhận đi xe khách từ An Giang lên tp hcm mua số ma túy trên.
Sau đó thuê một chiếc taxi từ tp hcm về An Giang.
Khi tới thành phố Long Xuyên thì bị lực lượng công an bắt giữ cùng tăng vật.
Gần về đến đảo Lý Sơn thì tàu cá bất ngờ phát nổ làm một ngư dân tử vong và 13 ngư dân bị thương.
Trong đó có 8 ngư dân bị thương rất nặng.
Ủy ban nhân dân huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vụ nổ xảy ra vào lúc 22 h ngày 17 tháng 10.
Trên vùng biển cách đảo Lý Sơn khoảng 6 hải lý.
Thời điểm đó tàu cá QNG.
Đang trên đường về đảo thì bất ngờ phát nổ.
Vụ nổ làm cabin tàu hư hỏng nặng nhưng tàu không bị chìm.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng triển khai các biện pháp ứng cứu.
Hỗ trợ y tế cho những ngư dân bị thương và lai dắt tàu gặp nạn vào bờ.
Nguyên nhân của vụ nổ đang được điều tra.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng dùng lựu đạn đe dọa và chống trả lực lượng chức năng.
Vào ngày 14 tháng 10, công an huyện Yên Thành triệu tập Đặng Quang Vị.
Chú huyện Yên Thành đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã để xác minh một vụ đánh nhau.
Sau khi biết Vị đang có quyết định thi hành án về tội cố ý gây thương tích.
Tổ công tác đã quyết định bắt giữ.
Tuy nhiên đối tượng này không chấp hành mà dùng dao và một quả lựu đạn đe dọa cố thủ.
Sau 6 tiếng vận động không thành công.
Lực lượng chức năng đã đồng ý cho đối tượng về nhà anh trai.
Được sự vận động của người thân, đến 22 giờ cùng ngày.
Vị đã đồng ý đầu hàng và giao nộp lựu đạn. Tuy nhiên, lợi dụng thời điểm lực lượng chức năng đang kiểm tra.
Thì đối tượng đã bỏ trốn.
Và sau nhiều ngày truy lùng, vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 17 tháng 10.
Khi đối tượng đang trốn ở nhà bố vợ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Với hành vi làm tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyễn Đình Thành, một cán bộ y tế đã bị kết án 7 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Nguyễn Đình Thành đã có nhiều.
Viết tuyên truyền chống phá Đảng và Nhà nước Việt Nam đăng trên Facebook.
Vào tháng 6 năm 2018, lợi dụng việc Quốc hội đưa ra bàn thảo dự án luật đặc khu.
Nguyễn Đình Thành tiếp tục soạn thảo và phô tô các tài liệu có nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc.
Vu khống, kích động kêu gọi biểu tình chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại phiên xét xử, bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt Nguyễn Đình Thành 7 năm tù.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Tại xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phó Giám đốc Lâm trường Đồng Hới trong lúc tuần tra rừng cao su của Lâm trường đã bị kẻ xấu tấn công.
Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra bảo vệ rừng cao su sản xuất thuộc địa phận xã Lý Trạch.
Tổ công tác của lâm trường Đồng Hới phát hiện nhóm các đối tượng có hành vi lấn chiếm đất.
Thuộc lâm phận của lâm trường.
Ông Lê Văn Thuật là phó giám đốc lâm trường Đồng Hới.
Đã ra sức can ngăn thì bị đối tượng Nguyễn Công tấn công.
Tới khi có người lao tới can ngăn thì đối tượng mới chịu dừng lại.
Hiện ông Thuật đang được đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện.
Để qua mắt cơ quan chức năng, sau khi chất đầy gỗ lên những chiếc xe tải.
Các đối tượng lâm tặc đã phủ kín bạt và dùng các bó cây.
Ngụy trang xung quanh thùng xe và chỉ vận chuyển vào đêm khuya.
Tuy nhiên thì mới đây công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện.
Và vây bắt một vụ.
Khai thác vận chuyển gỗ lậu với quy mô lớn.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại lúc 2 giờ sáng.
Ở các tiểu khu rừng gần làng thanh niên lập nghiệp.
Của xã Yalop, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Sau một thời gian ngắn nắm tình hình.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Tổ chức vây bắt 4 xe tải cỡ lớn.
Đang chất đầy gỗ lậu chuẩn bị vận chuyển ra khỏi rừng.
Bước đầu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk.
Làm rõ toàn bộ số gỗ này.
Là của đối tượng Nguyễn Anh Tuấn, 45 tuổi.
Ở huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Tuấn đã nhiều lần vào địa bàn của xã Yalop, huyện Ea Súp.
Tổ chức cho tay chân vừa khai thác trái phép.
vừa đi mua gom gỗ lậu trong các hộ dân.
Sau đó cưa cắt ngắn giống như củi.
Để dễ dàng vận chuyển về tỉnh Bình Phước tiêu thụ.
Kính thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Sau khi tàn phá hết những cánh rừng.
Có gỗ quý như cẩm lai, giáng hương.
Thì các đối tượng lâm tặc đã chuyển sang.
Tận thu luôn những cánh rừng gỗ dầu, gỗ tạp.
Và để dễ dàng vận chuyển gỗ ra khỏi rừng.
Thì các đối tượng lâm tặc đã cưa ngắn gỗ.
Thành từng khúc trông giống củi như thế này.
Để qua mắt quần chúng và cơ quan chức năng.
Sau khi chất đầy gỗ lên những xe tải.
Các đối tượng lâm tặc đã phủ kín bạt.
Dùng các bó cây le, chất ngụy trang xung quanh thùng xe.
Và chỉ vận chuyển vào đêm khuya.
Mở rộng điều tra, ngoài 4 xe tải trên.
Tổ công tác của công an tỉnh Đắk Lắk.
Còn phát hiện thêm nhiều điểm tập kết gỗ lậu.
Quy mô lớn quanh khu vực gần đó.
đang chở bốc xếp lên xe để vận chuyển đi tiêu thụ.
Hiện toàn bộ số gỗ tang vật và phương tiện.
Đã được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk.
Và công an huyện Ea Súp đưa về để kiểm đếm.
Xác định chủng loại, tiếp tục mở rộng điều tra.
Xử lý những đối tượng liên quan.
Nguyễn Trà Dương ở huyện Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tự giới thiệu với mọi người rằng.
Mình đang làm việc ở hãng hàng không Vietjet.
Và là cán bộ của Tổng lãnh sự quán Canada.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm rụ rỗ nhiều nạn nhân xin việc và cấp visa.
Vào đầu tháng 7 năm 2017.
Gia đình nạn nhân có nhu cầu cho người thân du lịch.
Và du học ở Canada.
Thông qua người quen giới thiệu.
Nên nạn nhân nhờ Dương làm thủ tục hồ sơ cấp visa Canada.
Theo yêu cầu của Dương.
Nạn nhân đã chuyển gần 4,5 tỷ đồng vào tài khoản cho Dương.
Sau đó nạn nhân không nhận được hồi âm của Dương.
Sau 3 tháng điều tra truy tìm.
Vào ngày 2 tháng 10.
Trinh sát phát hiện và bắt giữ Dương.
Tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Dương thừa nhận hành vi lừa đảo của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Nguyễn Trà Dương.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau nhiều ngày.
Bố trí lực lượng trinh sát theo dõi công an huyện Châu Đức.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc.
Tại địa bàn xã Láng Lớn.
Vào lúc 18 h ngày 14 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Châu Đức.
Đã phát hiện hàng chục đối tượng.
Đang thực hiện hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ gần 220 triệu đồng.
Nhiều dụng cụ dùng để đánh bạc.
Ba chiếc xe ô tô, ba xe máy.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
Sòng bạc này do Nguyễn Đức Thiên Sơn và Nguyễn Đức Toán tổ chức.
Tuy nhiên hai đối tượng đã bỏ trốn.
đến ngày mười bảy tháng mười
Hai đối tượng này đã đến cơ quan công an trình diện.
Và khai báo hành vi phạm tội.
Cơ quan công an cũng đã xác định.
Chủ nhà cho các đối tượng này sử dụng.
Nhà tổ chức đánh bạc để thu tiền sâu.
Thưa quý vị và các bạn.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Mới đây, lực lượng công an đã phối hợp.
Với Bộ đội Biên phòng và Hải quan thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện và triệt phá một vụ vận chuyển.
Số lượng lớn ngà voi và vẩy tê tê.
Khoảng 10 tấn tại cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng.
Vụ việc cho thấy tình trạng buôn bán.
Các sản phẩm từ những động vật hoang dã.
Quý hiếm vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Khoảng 2 giờ chiều ngày 4 tháng 10.
Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp.
Với Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Bộ đội Biên phòng và Hải quan Đà Nẵng.
Tiến hành kiểm tra hàng hóa nhập khẩu.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Trường Sử.
Có địa chỉ tại xóm Đoàn Kết.
Xã Nghĩa Xuân, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An.
Do ông Nguyễn Xuân Sử làm giám đốc công ty.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện.
Hàng hóa chứa trong container.
Gồm ngà voi và vảy tê tê.
Được vận chuyển từ Nigeria.
Về cảng Tiên Sa Đà Nẵng.
Theo lực lượng chức năng.
Đây là một đường dây vận chuyển vô cùng phức tạp.
Bởi sự tinh vi của các đối tượng.
Hình thức thủ đoạn là sử dụng.
Doanh nghiệp khai là nhập là hạt nhựa.
Đây là mặt hàng nguyên liệu.
Mà được Đảng, Nhà nước.
Chúng ta là cho phép nhập khẩu.
Bên cạnh đó thì bằng những hình thức che giấu.
Là.
Ngà voi và vảy tê tê.
Được trộn lẫn cùng với là trong cái hạt nhựa này.
Đây là một trong những hành vi.
Tinh vi của các đối tượng.
Nhằm qua mặt các cơ quan chức năng.
Để thực hiện các hành vi buôn lậu.
Lực lượng chức năng cho biết.
Đây không phải lần đầu tiên.
Các lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt giữ số lượng ngà voi vảy tê tê.
Nhập lậu vào Việt Nam tại cảng Tiên Sa.
Từ vụ việc trên cho thấy.
Thực trạng buôn bán hàng hóa cấm.
Đang có những diễn biến phức tạp.
Điều đáng nói là thủ đoạn cất giấu.
Vận chuyển hàng của các đối tượng.
Ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Thậm chí các đối tượng buôn lậu.
Còn có những chiêu thức tàng hình hàng cấm.
Như vậy có thể thấy.
Dù đây là mặt hàng cấm.
Nhưng vì lợi nhuận.
Nên các đối tượng vẫn dùng mọi thủ đoạn.
Để vận chuyển buôn bán.
Chủ hàng, những đối tượng.
Cầm đầu đường dây ổ nhóm.
Thì không bao giờ xuất đầu lộ diện.
Mình chỉ xử lý trên.
Các đối tượng vận chuyển.
Và tiêu thụ.
Còn đối tượng cầm đầu đường dây.
Thì rất là khó phát hiện.
Bởi vì những đối tượng này.
Thông qua rất là nhiều tầng lớp.
Chân rết không lộ diện.
Có thể nói rằng là.
Để mà có cái lợi nhuận.
Các đối tượng bất chấp tất cả các thủ đoạn.
Càng ngày càng tuy hơn.
Đặc biệt là lợi dụng các chính sách mở cửa.
Của Đảng, của nhà nước.
Rồi phát triển kinh tế của chúng ta.
Các đối tượng có thể dùng nhiều thủ đoạn.
Từ cái việc thành lập các công ty mới.
Lợi dụng các chính sách.
Kẽ hở trong các cái chính sách.
Để vận chuyển hàng về.
Ví dụ như trong cái vụ vừa qua là.
Các đối tượng là mới thành lập công ty.
Và lợi dụng cái luồng xanh, luồng đỏ, luồng vàng.
Trước cái chấp hành nghiêm.
Sau đó lợi dụng cái sơ hở các công nhân.
Để tiến hành là buôn lậu.
Vận chuyển hàng cấm về qua cảng Đà Nẵng.
Liên tục trong thời gian vừa qua.
Nhiều lô hàng vận chuyển ngà voi.
Vai'tete.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ và triệt phá.
Rõ ràng trước những thủ đoạn tinh vi.
Của các loại tội phạm buôn bán.
Vận chuyển những mặt hàng cấm này.
Hỏi lực lượng chức năng phải tăng cường.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm buôn lậu.
Các mặt hàng này, góp phần bảo tồn.
Các động vật quý hiếm trước nguy cơ tuyệt chủng.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Lường Văn Thất.
sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại bản Văn Phay.
Xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Có nốt ruồi cách 4 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Đối tượng Lành Văn Sinh.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Căng.
Xã Tam Gia, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hiệp.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại số 250.
Khu dây thép thị trấn Đồng Đăng.
Huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm.
Pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.